Trước sự tăng cường kiểm tra kiểm soát chặt chẽ của lực lượng liên ngành chống buôn lậu.
Các đối tượng dùng mọi thủ đoạn tinh vi để vận chuyển hàng lậu vào nội địa tiêu thụ.
Tại tỉnh An Giang, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh đã kịp thời phát hiện, tạm giữ nhiều hàng hóa nhập lậu.
Trong các thùng hàng ký gửi trành xe để vận chuyển đi tp hcm tiêu thụ.
Trước đó khoảng 17 h ngày 30 tháng 10, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp cùng công an phường Châu Phú A.
Thành phố Châu Đốc kiểm tra chành xe pt tại khu vực khóm 5 phường Châu Phú A.
Phát hiện tại khu vực nơi nhận hàng hóa có nhiều thùng cắt tông và thùng xốp.
Bên trong chứa hơn 2.000 sản phẩm hàng hóa nhập lậu như thực phẩm chức năng, mỹ phẩm, nước giặt.
Nước xả quần áo, dầu gió, dao, bếp ga, máy lọc không khí, 10 kg và 60 lít chất lỏng không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, nhân viên quản lý CPT khai nhận số hàng hóa trên nhận của một số đối tượng.
Gửi đem đi thành phố Hồ Chí Minh nhưng không biết.
Bên trong chứa hàng hóa nhập lậu. Hiện số hàng hóa trên đã bị tạm giữ và bàn giao.
Cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Tiền Tầm để xử lý theo quy định của pháp luật.